với tình bình định thứ trưởng yêu cầu địa phương đăng cai nhanh chóng xây dựng kịch bản chi tiết về chương trình nghệ thuật tại lễ đón khách toán chi phí tổ chức kế hoạch tổ chức họp báo tại hà nội
Dựng kịch bản chi tiết về chương trình nghệ thuật tại lễ đón, khái toán chi phí tổ chức, kế hoạch tổ chức họp báo tại Hà Nội. Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 3, tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam, Gia Lâm, Hà Nội đã diễn ra lễ hội mặt trời Taiyo Matsuri 2018 với nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Nhật Bản.
Đây là năm thứ hai sự kiện được tổ chức.
Lễ hội là dịp giới thiệu tới sinh viên và các khách mời những nét đặc sắc về văn hóa của Việt Nam và Nhật Bản qua các phong tục tập quán, món ăn và trò chơi truyền thống như nhảy sạp, múa lân, nặn tò he, dạy và tặng thư pháp Nhật Bản, mặc đồ sumo để tham gia trò chơi đối mặt, làm đồ handmade.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động mặc thử đồ yukata, kimono và chụp ảnh miễn phí, tổ chức các đội cosplay giao lưu với sinh viên.
Lễ hội mặt trời nhằm tái hiện.
Lại không khí đặc trưng của văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam cũng như kết nối hoạt động giao lưu văn hóa giữa Việt Nam, Nhật Bản.
Thanh niên và đồng bào các dân tộc với biển đảo quê hương, gồm chuỗi các hoạt động thiết thực có ý nghĩa gắn với tình yêu biển đảo của thanh niên và đồng bào các dân tộc do Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam Đồng Mô tổ chức từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 3.
Ngày 15 tháng 3, Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức chương trình Về nơi biển đảo tại thành phố Hải Phòng.
Là điểm nhấn nằm trong hoạt động tháng 3, thanh niên và đồng bào các dân tộc với biển đảo quê hương.
Tại đây, đoàn đã tới thăm, tặng quà và giao lưu với cựu chiến binh Lê Xuân Phát, người cắm ngọn cờ giải phóng đảo Song Tử Tây.
Cũng trong chương trình, đoàn đã tới tham quan Bảo tàng Hải quân, là bảo tàng chuyên ngành lịch sử quân sự hải quân đã được xếp hạng 2 trong hệ thống bảo tàng quốc gia.
Đoàn được thuyết minh viên giới thiệu về những hiện vật có giá trị lịch sử, văn hóa, về các chiến thắng tiêu biểu của quân thủy Việt Nam trong suốt chiều dài lịch sử dựng nước và giữ nước.
Đặc biệt là truyền thống chiến đấu, xây dựng và trưởng thành của Hải quân Nhân dân Việt Nam, thanh niên và đồng bào các dân tộc với biển đảo quê hương là chuỗi các hoạt động ý nghĩa kéo dài tới hết tháng 3 năm 2000.
Chiều ngày 19 tháng 3, Thư viện Quốc gia Việt Nam đã phối hợp với Đại sứ quán Hungary tại Việt Nam.
Tổ chức triển lãm áp phích về cuộc đời và sự nghiệp của nhà soạn nhạc nổi tiếng Kodaly Zoltan với tên gọi Hãy để cả thế giới mừng vui.
Tại triển lãm, quan khách đã cùng nhìn lại cuộc đời và sự nghiệp của Zoltán Kodály qua những bức ảnh, những bản nhạc, những trích dẫn từ các sách báo viết về ông.
Từ chính hồi ký, từ các nghiên cứu cũng như tuyên ngôn về âm nhạc của ông để hiểu thêm về một nhà soạn nhạc nổi tiếng thế giới, nhà sư phạm âm nhạc đầy tâm huyết.
Đồng thời cũng là nhà bác học của âm nhạc dân gian Hungary.
Kodály để lại vở opera Harry Janos 1926, những tác phẩm cho dàn nhạc gồm có Buổi tối mùa hè 1929-1930, những vũ khúc Galanta.
Những tác phẩm cho hợp xướng và dàn nhạc, nhạc thính phòng gồm các bản tứ tấu đàn dây, nhiều bản dân ca cải biên hợp xướng cho thiếu nhi. Kính thưa quý vị và các bạn, có thể nói trong đời sống xã hội,